Nhiều thai phụ mắc COVID-19 trở nặng, nguy kịch vì chưa tiêm vaccine.
Thông tin trên được Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết, Giám đốc Bệnh viện Hùng Vương tp Hcm cho biết.
Mới đây, các bác sĩ bệnh viện Hùng Vương đã cứu sống thai phụ NTL.
Sinh năm 1994, ngụ quận 12, mang song thai ở tuần thứ 32, thụ tinh trong ống nghiệm.
Được biết, thai phụ này chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín vì sợ sẽ ảnh hưởng đến thai nhi.
Trường hợp thai phụ L chỉ cần chậm xử trí là cả mẹ lẫn con đều có thể đối diện với khả năng xấu nhất.
Hoàng Thị Diễm Tuyết cho biết, trước đây không phải là trường hợp thai phụ duy nhất nguy kịch do không tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Có nhiều thai phụ mang thai quý, thai hiếm trở nặng, nguy kịch vì mắc covid mười chín.
Hầu hết những trường hợp này đều không tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trước đó, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã ký văn bản Sở Y tế tỉnh, thành phố, Cục Y tế, Bộ Công an, Cục Quân y, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế.
Được giao nhiệm vụ tiêm vaccine phòng covid mười chín về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho phụ nữ có thai.
Bộ Y tế cho biết, ngày 10 tháng 9 năm 2021, Bộ Y tế đã ban hành quyết định số 4355 QĐ-BIT về hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc.
Trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, trong đó quy định tiêm cho phụ nữ mang thai để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine ở phụ nữ mang thai.
Đặc biệt là trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương giả soát danh sách.
Phụ nữ có thai từ 13 tuần trở lên trên địa bàn quản lý, lập kế hoạch và tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tại các cơ sở y tế có khả năng cấp cứu sản khoa sau khi giải thích nguy cơ, lợi ích và các đối tượng đồng ý tiêm chủng.
Cần ưu tiên cho các địa bàn, khu vực đang có dịch và lưu lượng y tế tuyến đầu, các đối tượng khác phù hợp với tình hình dịch thực tiễn.
Và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Tổ chức tiêm vaccine phải đảm bảo an toàn, hiệu quả, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch trước, trong, sau buổi tiêm chủng.
Trong trường hợp cần chuyển đến các cơ sở tiêm chủng khác, cơ sở tiêm chủng tiếp nhận ban đầu phải hỗ trợ hướng dẫn người tiêm.
Đến cơ sở tiêm chủng một cách thuận lợi, hiệu quả.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín cho thai phụ, lợi ích nhiều hơn nguy cơ.
Đây là tin mừng cho hàng triệu bà mẹ đang mang thai vì tiêm vaccine covid được coi là cách tốt nhất để hạn chế các nguy cơ suy hô hấp nặng.
Phải nhập viện hồi sức cấp cứu hay can thiệp kỹ thuật ECMO, thậm chí là tử vong mẹ và con nếu chẳng may thai phụ mắc covid mười chín.
Trước đó, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết, giám đốc Bệnh viện Hùng Vương cho biết.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho các thai phụ là rất cần thiết.
Thai phụ có nhu cầu oxy nhiều hơn bình thường.
Khi mắc covid 19, phổi bị tổn thương, dễ gây khó thở và suy hô hấp nhanh.
Nếu không can thiệp kịp thời sẽ nguy hiểm tính mạng cho mẹ và thai nhi.
Tiêm vaccine covid mười chín giúp thai phụ giảm nguy cơ bị nhiễm bệnh, nguy cơ lây nhiễm cho người khác.
Do virus khi vào cơ thể sẽ được dung hòa và giảm bớt nồng độ lây nhiễm.
Nguy cơ chuyển từ mức độ nhẹ, trung bình sang mức độ nặng, nguy kịch.
Đồng thời, khi phụ nữ mang thai được tiêm ngừa, cơ thể sẽ tạo ra kháng thể chống lại virus.
Kháng thể đó sẽ đi qua máu cuống rốn và đi tới em bé.
Khi em bé được sinh ra cũng sẽ được hưởng kháng thể đó từ mẹ.
Nếu mẹ cho em bé bú, bé sẽ tiếp tục được hưởng thêm kháng thể thông qua mẹ.
Bác sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết cho biết.
Về vấn đề này, tiến sĩ bác sĩ Lê Quang Thanh, giám đốc bệnh viện Từ Dũ chia sẻ.
Nhiều nghiên cứu cho thấy những thai phụ mắc covid mười chín có nguy cơ nhiễm trùng cao gấp 5 lần.
Nguy cơ suy hô hấp rất cao, nguy cơ phải vào hồi sức tích cực cao gấp 4 lần.
Tỷ lệ tử vong cao 22 lần.
Những thai phụ không mắc covid 19, thai kỳ được xem là yếu tố nguy cơ độc lập.
Thậm chí được xem là một dạng bệnh lý nền mắc covid mười chín.
Vì thế rất nguy hiểm.
Bên cạnh đó, thai phụ mắc COVID-19 sẽ gặp các nguy cơ cao về sảy thai, sinh non, thai chậm phát triển, suy thai, tử vong sơ sinh cao.
Tỷ lệ phải nằm hồi sức tích cực cho cả mẹ và con là lớn và thời gian nằm viện lâu.
Bác sĩ Lê Quang Thanh nhấn mạnh.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín còn có lợi ích rất lớn trong trường hợp nếu thai phụ bị nhiễm virus.
Khả năng bị biến chứng nghiêm trọng nặng hoặc tử vong hầu như không có.
Các nghiên cứu hiện nay cho thấy nếu hoàn tất các liệu trình tiêm hai mũi và có đủ thời gian để phát huy hiệu quả.
Bảo vệ cơ thể của vaccine thì 100% không có tử vong và 90% không có biến chứng nặng.
Hầu hết những người được tiêm chủng đầy đủ không có biến chứng, nếu có thì rất nhẹ.
Phụ nữ mang thai là đối tượng dễ bị biến chứng nặng khi mắc covid mười chín.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thanh Cường, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Các nghiên cứu trên thế giới cho thấy phụ nữ có thai, không có thai.
Và những người bình thường có nguy cơ mắc covid mười chín là như nhau.
Tuy nhiên, phụ nữ mang thai lại là đối tượng dễ bị diễn biến nặng khi mắc covid mười chín.
Bởi trong quá trình mang thai, phụ nữ cũng có tình trạng suy giảm miễn dịch nhất định.
Tiếp đến, bản thân phụ nữ trong quá trình mang thai sẽ có tình trạng giữ nước trong cơ thể.
Có hiện tượng phù, phù niêm mạc đường hô hấp trên dẫn đến tổn thương đường hô hấp trên dễ dàng.
Vì thế, khi mắc COVID-19, nguy cơ bệnh diễn biến nặng tăng nhanh.
Ngoài ra, nếu phụ nữ mang thai có bệnh nền hoặc ca bệnh như huyết áp, đái tháo đường, tim mạch, béo phì.
Bệnh mãn tính ở phổi hoặc trên 35 tuổi mới mang thai sẽ dễ gây ra biến chứng trong thai kỳ.
Cùng với những yếu tố trên, nếu mắc thêm COVID-19 thì nguy cơ biến chứng tỷ lệ của phụ nữ mang thai càng cao.
Khi diễn biến nặng hơn sẽ buộc phải nằm phòng hồi sức can thiệp máy thở ECMO.
Cùng với tỷ lệ cao, thậm chí có thể gây tử vong ở mẹ, nguy cơ cho thai nhi.
Đây là lý do các nhà quản lý, các nhà khoa học thấy rằng việc chăm sóc thai kỳ.
Đề phòng nguy cơ cho phụ nữ mang thai trước đại dịch COVID-19 bằng vaccine là cần thiết.
Các thai phụ nên tiêm vaccine covid mười chín trong bối cảnh dịch covid mười chín đang diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị phải khám sàng lọc trước tiêm theo quy định của Bộ Y tế.
Và chỉ định loại vaccine sử dụng theo hướng dẫn của các nhà sản xuất đã đăng ký với Bộ Y tế.
Không chờ đợi, lựa chọn vaccine.
Thực hiện việc theo dõi, hướng dẫn theo dõi sau tiêm chủng theo các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tiếp tục tuyên truyền, vận động để phụ nữ có thai đủ điều kiện tiêm chủng tích cực.
Tham gia tiêm chủng kịp thời và đầy đủ.
Theo hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm vaccine covid mười chín của Bộ Y tế.
Phụ nữ mang thai đang cho con bú chống chỉ định với vaccine covid mười chín Sputnik V.
Các nhà khoa học nhận định hai hậu duệ mới của Delta dường như có lợi thế sinh tồn.
Dễ lây lan hơn một chút.
Điều này cho thấy virus SARS-CoV-2 có thể vẫn còn cơ hội để tiếp tục thích nghi với con người.
Jesse Shapiro, phó giáo sư khoa vi sinh và miễn dịch học, Đại học McGill cho biết.
Thật khó có thể nói giới hạn bao nhiêu chúng sẽ tiếp tục tiến hóa để đạt mức thích nghi cao nhất.
Hai dòng phụ Delta được gọi là AY.25 và AY.27 lần đầu tiên được phát hiện ở Canada vào mùa xuân.
Các trường hợp mới đã xuất hiện ở mọi tỉnh ngoại trừ đảo Prince Edward.
AI25 đang trở thành chủng SARS-CoV-2 lưu hành phổ biến ở Saskatchewan.
Tại Ontario, AY25 chiếm 31% trong số 1.670 trường hợp được giải trình tự trong 4 tuần gần đây.
Các dòng phụ phát triển từ biến thể Delta dường như có một chút lợi thế sinh tồn.
Chúng đang phát triển và lan truyền nhanh hơn 5%.
Tỷ lệ này thấp hơn khi so sánh Delta với Alpha, lây nhanh hơn.
40 đến 60%. Phó giáo sư Shapiro cho biết, đó ít nhiều.
Là những gì chúng tôi đã dự tính, virus sẽ lan tràn khi có sự mở cửa trở lại.
Đặc biệt là ở các tỉnh miền Tây vào mùa hè này.
Apun, phó giáo sư về tiến hóa virus Đại học Western cho biết.
Để hiểu về các dòng phụ, có thể coi SARS-CoV-2 như một cây cổ thụ luôn đâm chồi nảy lộc.
Khi virus tiến hóa ở các khu vực khác nhau trên thế giới.
Thân cây như chủng virus xuất hiện ở Vũ Hán, Trung Quốc.
Những biến thể cần quan tâm như Delta và Alpha.
Giống như những cành cây nặng nề bởi chúng khác biệt đáng kể so với chủng ban đầu.
Làm tăng tốc độ lây lan của virus hoặc gây ra bệnh nặng hơn.
Các dòng phụ giống các nhánh cây.
Ông Poon đánh giá, chúng ta cần thảo luận về các bộ phận cụ thể của cây.
Đặc biệt khi các cành nhánh của cây mang những đột biến ảnh hưởng tới sức khỏe cộng đồng.
Hiện chưa rõ điều gì làm cho các nhánh mới dễ lây truyền hơn một chút.
AI27 có những thay đổi trong protein gai mà virus sử dụng để xâm nhập vào tế bào của con người.
Đột biến tương tự cũng xuất hiện trong AI 4.2 đã lây lan khắp Vương quốc Anh.
Phó.
Giáo sư Poon thông tin, vẫn chưa có bằng chứng về hai loại biến thể mới có thể trốn tránh miễn dịch.
Điều đáng chú ý là những biến thể nhánh đã xuất hiện ở Canada một thời gian.
Ít nhất từ đầu tháng 4, nhưng nhờ sự nỗ lực của người dân.
Bằng cách tiêm phòng và đeo khẩu trang, số ca COVID-19 giảm ở hầu hết các vùng.
Vào tháng 4, số ca COVID mỗi ngày khoảng 8.000 người.
Hiện tại, con số này giảm xuống còn 2.000 người.
Như vậy, khi cả các biến thể nhánh của Delta thống trị.
Sẽ không có một ca bệnh tăng vọt mà mọi thứ thay đổi hoàn toàn.
Khả năng tiến hóa của virus phụ thuộc vào số ca lây nhiễm.
Cách tốt nhất để giảm chỉ số này là càng nhiều người được tiêm chủng càng tốt.
Hiện tại, đã có tới 75% dân Canada tiêm chủng mũi 2 vaccine COVID-19.
Pháp phát hiện biến thể B1.640 chứa đột biến lạ.
Các chuyên gia Pháp mới đây đã phát hiện biến thể SARS-CoV-2 mới.
Có tên gọi khoa học là B1.x hay B.
1.640 trong các mẫu bệnh phẩm của nhiều bệnh nhân COVID-19 tại nước này.
Và một số quốc gia châu Âu khác.
Biến thể B1.640 được xác định trong mẫu bệnh phẩm của 24 trường hợp.
Gồm 18 trẻ em và 6 người lớn.
Tại một ngôi trường ở vùng Brittany của nước này hồi tháng 10 vừa qua.
Qua quá trình giải trình tự gen, nhóm chuyên gia Pháp nhận thấy.
B1.640 không có ba đột biến tiêu biểu của chủng Delta là E484K, E484Q và L452R.
Thay vào đó, biến thể này chứa những đột biến chưa từng được ghi nhận trước đây.
những dữ liệu
Dữ liệu ít ỏi mà nhóm chuyên gia trên có được lúc này là đột biến nằm ở protein cho phép virus mở khóa tế bào để xâm nhập vào cơ thể.
Giáo sư Cyril Cohen tại Đại học Bar Ilan, Pháp nêu rõ ở biến thể B.
Gai protein cho phép virus bám vào tế bào người và lây nhiễm đã bị loại bỏ bởi một số thành phần so với chủng gốc.
Tuy nhiên, các nhà khoa học chưa thể xác định được liệu thay đổi này có khiến virus tăng hay giảm khả năng lây lan hay không.